Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện phương tiện vận chuyển nội tạng động vật không rõ nguồn gốc với số lượng lớn.
Vào lúc 15 h ngày 19 tháng 4 năm 2022, tại km 26 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến, tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 74C 10194 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng xe để kiểm tra hành chính.
Quá trình kiểm tra phát hiện xe ô tô do Phan Ngọc Ái, chú tại xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa điều khiển.
Có vận chuyển 19 thùng xốp, bên trong có chứa 2.200 kg nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Phan Ngọc Ái không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.